các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Điều mà văn phòng công chứng dễ nhận biết là thật hay giả nhất là công chứng viên Nguyễn Thị Hồng Ngọc ký trong bản công chứng giả đã nghỉ hưu từ ngày 28 tháng 5.
Và đã có quyết định từ ngày 1 tháng 6 năm 2018 sẽ không được dùng chữ ký trong các văn bản.
Và chữ ký của công chứng viên Nguyễn Thị Hồng Ngọc ở bản công chứng giả cũng không đúng với chữ ký thật của công chứng viên.
Và cũng giống như khi trao đổi với hiệu trưởng trường Văn Lang, đại diện văn phòng công chứng khẳng định.
Không lạ gì việc này do đã gặp quá nhiều.
Tuy nhiên, vấn đề không thể giải quyết triệt để vì nhiều lý do.
Quy định của pháp luật thì người ta quy định là bất kỳ ai cũng có thể đi sao các giấy tờ của mình hoặc của người khác mà không phải là chính của sở hữu của chính người đó.
Cho nên là khi mà chúng tôi phát hiện ra thì nghi ngờ thì chúng tôi cũng muốn giữ lại thì người ta thường là lấy lý do là cái này không phải của tôi.
Cho nên tôi phải có trách nhiệm mang về trả cho người đó.
Thứ hai nhất là thế, thứ hai là công chứng viên của chúng tôi thì chỉ có nhiệm vụ là nếu phát hiện thì lập biên bản và giao cơ quan có thẩm quyền xử lý.
Mà công chứng viên hiện nay quy định pháp luật là không có thẩm quyền mà ra văn bản hoặc quyết định xử phạt vi phạm hành chính, kể cả trưởng phòng công chứng hoặc trưởng văn phòng công chứng.
Sau khi xác minh đầy đủ thông tin, chúng tôi liên hệ lại đơn vị cung cấp chứng chỉ.
Không tỏ vẻ ngạc nhiên hay bất ngờ.
Người bán chứng chỉ trấn an bằng việc sẽ làm lại một tấm chứng chỉ khác. Rồi anh sẽ làm lại cho em. Anh lại làm lại cho em cái khác đúng không? Đúng rồi, anh sẽ làm lại em cái khác ha. Nhưng mà làm lại thì có phải là thật không? Đúng trường cao đẳng Văn Lang. Ừ, vâng, thế bao giờ thì em nhận được ạ? Khoảng thứ hai, thứ ba.
Là anh nhận em. Thứ hai, thứ ba tuần tới này cái gì ạ? Tuần sau á, tuần Nhưng mà
Anh chắc chắn giúp em là cái.
Hẳn thật nhá, không có là em lại tín đấy ạ. Dạ chắc chắn em. Thế sao cái này thì lại là giả hả anh? Ừ, không làm bạn phôi, làm nhầm phôi em. Nhầm phôi á? Ờ đúng rồi, phôi bự mới đúng chứ không phải làm phôi nhỏ.
Sau 5 ngày chờ đợi tấm chứng chỉ làm lại như lời người bán nhưng không thấy, chúng tôi liên hệ để tìm câu trả lời.
Lúc này, người bán lấy lý do ảnh mờ để trì hoãn.
Gửi lại cái tấm hình đi, em gửi lại cái tấm hình đi rồi anh làm cho cái tấm hình đó em nó mờ quá, em gửi lại anh tấm hình mới rõ hơn giùm anh cái nha.
Ô, thế cái hôm trước vẫn làm được mà.
Chứ nó bị mờ lắm, do cái tấm hình nó bị mờ á.
Đâu, em vẫn thấy rõ trong cái chứng chỉ mà.
Đó rồi, ok ok rồi anh lấy tấm hình đó tiếp cho em.
Lại là anh lại chưa làm cho em, thế mà anh bảo là thứ hai, thứ ba lấy được.
Thứ năm, thứ sáu. Ok, em chắc chắn.
Tại vì tấm hình màu á, bên kia nó mới báo là anh hỏi nó ship cho em chưa buổi sáng.
Xong rồi buổi chiều nó mới báo lại là chưa, tấm hình mờ quá.
Rồi ok, để em lấy tấm hình đó cho em luôn.
Chứng chỉ làm lại vẫn chưa có.
Thông tin. Chúng tôi liên lạc cho người bán nhiều lần, song đều không liên lạc được.
Người bán tiếp tục bặt vô âm tín.
Một tháng sau, người bán vẫn không liên lạc dù đã gọi điện rất nhiều lần.
Trong khi đó, theo tìm hiểu của chúng tôi,
Người này vẫn tiếp tục cung cấp chứng chỉ cho những ai có nhu cầu với lời quảng cáo công khai mỹ miều.
Theo quy định, người mua chứng chỉ giả để sử dụng cũng là đối tượng vi phạm pháp luật.
Và bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 20 triệu đồng.
Thì chúng ta thấy rằng là nếu một cái xã hội mà chúng ta thấy rằng là mọi cái thứ đều làm giả được.
Đều lưu hành được và đều có gọi là có người sử dụng những cái bằng giả như thế.
Thì đấy là một cái điều là báo động về mặt tư cách, về mặt chuyên môn của cái xã hội.
Do vậy là tôi cho rằng là đứng về mặt công tác quản lý.
Thì vấn đề này cần nhiều hơn nữa ở cơ quan chuyên môn, cơ quan quản lý cũng như là phía cơ quan công an.
Có rất nhiều lý do để hành vi mua bán và làm giả chứng chỉ, văn bằng vẫn ngang nhiên tồn tại.
Riêng đối với lĩnh vực làm đẹp, không thể phủ nhận nguồn lợi khổng lồ từ hoạt động này mang lại.
Đây là lý do chính để nhu cầu sử dụng giấy tờ giả trong quá trình hoạt động ngày càng nhiều.
Và hệ quả của nó là liên tiếp những vụ việc nguy hại tới tính mạng con người đã xảy ra.